Thưa quý vị, vào chiều ngày 5 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã ban hành quyết định số 3243 QD UBND.
Thiết lập khu vực cách ly, giãn cách xã hội đối với các địa phương trong tỉnh để phòng chống dịch COVID-19 từ 0 giờ ngày 6 tháng 9.
Tiếp tục thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 đối với thành phố Vinh và các huyện Diễn Châu, Yên Thành, Nghi Lộc, Hưng Nguyên, Nam Đàn và thị xã Cửa Lò.
Chuyển sang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 từ 0 giờ ngày 6 tháng 9 đối với các huyện Đô Lương, Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai.
Chuyển sang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 19 từ 0 giờ ngày 6 tháng 9 đối với thị xã Thái Hòa, các huyện Nghĩa Đàn, Tân Kỳ, Anh Sơn, Thanh Chương, Quỳ Châu, Quỳ Hợp, Quế Phong, Con Cuông, Tương Dương, Kỳ Sơn.